Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Chí Doãn, 42 tuổi.
Trú tại tổ dân phố Thuận Hòa, phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến tháng 11 năm 2020, Nguyễn Trí Doãn lập sử dụng hai tài khoản mạng xã hội Facebook của mình là Vân Khanh và Ba Cho.
Đã đăng tải nhiều bài viết hình ảnh do mình soạn thảo, cắt ghép hoặc sưu tầm, chia sẻ từ bạn bè trên Facebook.
Thể hiện quan điểm chống nhà nước với nội dung thô tục nhằm xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Bôi nhọ sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, lãnh tụ Hồ Chí Minh, các vị lãnh đạo cấp cao trong Đảng, Nhà nước.
Mục đích của bị cáo là nhằm kích động, chia rẽ, gây mất lòng tin trong dư luận quần chúng nhân dân, chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, thể hiện sự coi thường pháp luật nên phải xử lý nghiêm minh.
Tại phiên tòa, bị cáo Doãn đã thành khẩn khai báo thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình, thể hiện sự ăn năn hối lỗi.
Áp dụng điểm A khoảng 1 điều 117 Bộ luật hình sự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trí Doãn 7 năm tù giam.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Một đường dây mua bán.
Ma túy từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang vận chuyển 12 bánh heroin là Trần Nguyễn Hồng Lĩnh, sinh năm 1992, trú tại thôn Hòa Bình, xã Kỳ Phong, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó, Lĩnh thường xuất hiện tại địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, có biểu hiện bất minh về kinh tế và có dấu hiệu nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Công an Nghệ An cũng như công an Hà Tĩnh, công an của tỉnh giáp biên với Lào thì cũng đặc biệt quan tâm đến cái điều tra ma túy ở cái khu vực giáp ranh biên giới.
Một để mà xác định các cái đường dây, các cái tuyến đường trọng điểm mà các đối tượng thường xuyên vận chuyển ma túy.
Từ tháng 6 của năm 2021.

Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức, quận 8, Bình Chánh và Hóc Môn khẩn trương kiểm tra giải quyết dứt điểm tình trạng vận chuyển lên xuống hàng hóa và kinh doanh tại các điểm mua bán chợ tự phát lấn chiếm lòng lề đường xung quanh ba chợ đầu mối Bình Điền, Thủ Đức, Hóc Môn.
Ngày 15 tháng 11, Tòa án Nhân dân tp Hcm cho biết đã ra quyết định xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm và 8 bị cáo khác trong vụ án sai phạm về việc hoán đổi nhà đất số 57 Cao Thắng lấy nhà đất số 185 Hai Bà Trưng.
Phiên tòa dự kiến xét xử từ ngày 16 tháng 11 đến ngày 22 tháng 11.
Theo cáo trạng, nhà đất số 185 Hai Bà Trưng, phường 6, quận 3 là tài sản nhà nước được giao Trung tâm Ca nhạc nhẹ trực thuộc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Tp Hcm, nay là Sở Văn hóa và Thể thao quản lý và làm trụ sở.
Do cơ sở 185 Hai Bà Trưng xuống cấp, năm 2007, Trung tâm Ca nhạc nhẹ đã liên hệ với công ty Diệp Bạch Dương do Dương Thị Bạch Diệp làm giám đốc để hợp tác đầu tư và nâng cấp trụ sở.
Bị cáo Diệp đề xuất hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng, quận 3, tp hcm đang thế chấp ngân hàng để lấy mặt bằng 185 Hai Bà Trưng với trung tâm ca nhạc nhẹ.
Tuy nhiên, sau khi được cơ quan thẩm quyền cấp giấy chứng nhận nhà đất số 185 Hai Bà Trưng, bị cáo Diệp không đưa tài sản này vào ngân hàng để rút giấy chứng nhận nhà đất số 57 Cao Thắng ra, bàn giao sang tên cho trung tâm ca nhạc nhẹ như cam kết.
Thay vào đó, bị cáo Diệp tiếp tục dùng nhà đất 185 Hai Bà Trưng để thế chấp vay tiền tại ngân hàng Phương Nam, nay là Sacombank.
Đến nay không có khả năng trả nợ, khiến nhà nước mất tài sản là nhà đất số 185 Hai Bà Trưng, gây thiệt hại hơn 186 tỷ đồng.
Cuối tháng 3 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử sơ thẩm đã tuyên trả hồ sơ, yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao điều tra bổ sung 8 vấn đề.
Trong đó phần lớn là nội dung xoay quanh việc thế chấp tài sản 57 Cao Thắng của công ty Diệp Bạch Dương tại Aribank chi nhánh tp hcm.
Tới tháng 5 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao hoàn tất điều tra bổ sung, chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án cho phía tòa án.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao giữ nguyên quan điểm truy tố các bị cáo như cáo trạng.
Những tình tiết phát sinh tại phiên tòa đều đã có trong hồ sơ vụ án, không phải tình tiết mới.
Công an tp Hcm vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung và tiếp tục đề nghị truy tố Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba cùng 22 bị can khác về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Đồng thời là kết quả giám định số vàng mà công an thu được trong quá trình khám xét là vàng thật.
Theo kết luận điều tra bổ sung, Nguyễn Thái Luyện và các đồng phạm đã thành lập 22 pháp nhân.
Vẽ ra 58 dự án bất động sản không có thật tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Rồi phân lô tách thửa trái pháp luật để bán cho 5.671 người, chiếm đoạt 2.435 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng đã kê biên các bất động sản liên quan, tổng trị giá 1.536 tỷ đồng.
Phong tỏa tạm giữ 45,4 tỷ đồng từ các tài khoản ngân hàng của các bị cáo và các công ty con thuộc công ty Alibaba.
Ba chiếc xe ô tô có giá trị 15,2 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ 257 miếng kim loại màu vàng.
Qua giám định cho thấy đây là vàng thật, giá trị 743 triệu đồng.
Tuy nhiên có 20 thỏi kim loại màu vàng khác có trọng lượng 7,3 kg.
Thì kết quả giám định toàn bộ số hợp kim trên không phải là vàng.
Về 15 miếng vàng thu giữ khi khám xét đối tượng Võ Thị Thanh Mai.
Hội đồng định giá tài sản thường xuyên trong tố tụng hình sự cấp thành phố.
Kết luận 15 miếng vàng này trị giá 359 triệu đồng.
Ngày 15 tháng 11, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Lê Hoàng Sơn, 19 tuổi và Nguyễn Vân Hải, 18 tuổi, cùng ngụ tại xã Tam An, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định về hành vi cướp tài sản.
Khoảng 10 giờ ngày 14 tháng 11, anh Đặng Nhân Hùng ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bị hai đối tượng dùng chân đá vào mặt cơ thể và lấy mất một điện thoại di động hiệu Samsung A03 trị giá gần 4 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an xã An Phước, huyện Long Thành đã phối hợp với trinh sát hình sự công an huyện.
Nhanh chóng đến hiện trường thu thập thông tin xác minh vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng truy bắt hai đối tượng cùng tan vật.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận tên Lê Hoàng Sơn và Nguyễn Vân Hải.
Đồng thời thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của bản thân.